Nhân kỷ niệm 28 năm Ngày Quốc tế Người Cao tuổi và tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam.
Ngày 1 tháng 10, Hội người cao tuổi tỉnh Phú Thọ đã tổ chức khám bệnh, tư vấn, cấp phát thuốc miễn phí.
Và trao quà cho hơn 400 người cao tuổi trên địa bàn xã Trân Mộng, huyện Đoan Hùng.
Các hội viên người cao tuổi đã được bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Thăm khám và phát hiện một số bệnh thường gặp ở người cao tuổi, tư vấn cấp phát thuốc miễn phí.
Và hướng dẫn các cụ cách chăm sóc sức khỏe, phòng tránh một số bệnh thường gặp ở người cao tuổi.
Ban đại diện Hội người cao tuổi tỉnh Phú Thọ cũng đã đến thăm và tặng quà cho người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn.
Những năm qua, Hội người cao tuổi tỉnh Phú Thọ đã thường xuyên quan tâm đến công tác chăm sóc sức khỏe.
Tinh thần cho hội viên, động viên tạo điều kiện để người cao tuổi tiếp tục phát huy vai trò, vị thế của mình.
Đẩy mạnh phong trào thi đua tuổi cao trí càng cao, nêu gương sáng vì sự nghiệp xây dựng.

hội người cao tuổi tỉnh phú thọ đã đến thăm và phát triển kinh tế xã hội của địa phương để người cao tuổi tiếp tục phát huy vai trò vị thế của mình